Tại Khánh Hòa, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang vừa thi hành lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Và quyết định tạm giữ đối với Trần Văn Quốc và Nguyễn Thị Loan để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo cơ quan công an, hai đối tượng này thường đến các tiệm tạp hóa nhỏ lẻ ven đường rồi gian cảnh giả vờ mua hàng.
Sau đó tiến hành trộm cắp tài sản là những vật dụng nhỏ có giá trị và dễ tiêu thụ.
Hai đối tượng khai nhận từ cuối năm 2020 cho đến nay đã gây ra 6 vụ trộm cắp tài sản.
Lấy trộm được một máy tính bảng, 6 điện thoại smartphone.
Quá trình hoạt động gây án, hai đối tượng thường xuyên thay đổi trang phục, màu xe, biển số xe.
Số tài sản trộm cắp được cả hai mang đi bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.